đưa ra những cái gợi mở ra những cái nguồn tư tưởng có vẻ là mới
và kích động một bộ phận nhân dân nhất là giới trẻ đi theo cái hướng là con đường tư bạc chủ nghĩa
không cần phải tiếp xúc trực tiếp như phương thức truyền thống

nút bóng dưới danh nghĩa trợ cấp học bổng hứa hẹn tài trợ kinh phí
rise ra nhiều thông báo tuyển sinh trá hình để tuyển lựa lôi kéo người tham gia
do không biết được ý đồ của rise phần vì lợi ích kinh tế trước mắt

Này đã góp phần làm dày thêm truyền thống hơn 40 năm đầy tự hào của khoa An ninh nội địa. Tôi cảm thấy rất là.
Tự hào khi được làm giảng viên của Học viện An ninh Nhân dân, một môi trường giàu truyền thống và với bề dày lịch sử.
một số đối tượng cầm đầu cốt cán trong tổ chức đã tuyên bố rút ra khỏi tổ chức
riêng dưới danh nghĩa là tổ chức phi chính phủ và một trong số đó là thành lập tổ chức rise
Nay thì khoa An ninh nội địa rất là quan tâm đối với cái phong trào đoàn và giảng viên trẻ của khoa bằng rất nhiều các hình thức khác nhau, thông qua cái việc phân công chỉ huy lãnh đạo theo dõi, nắm bắt tư tưởng, tình cảm và cái.
tên khác angela trang huỳnh phạm hồng thuận tên khác chinichi hồng thuận và nguyễn quốc trinh
đã công khai xin ra khỏi tổ chức việt tân tuyên bố thành lập cái gọi là tổ chức rise tại mỹ
Góp phần vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc của lực lượng công an nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sau thất bại trong hoạt động chống phá Việt Nam ở các giai đoạn trước, các thế lực
rise đăng ký kênh để nhận thông tin nhất

không liên quan đến hoạt động mang tính chính trị để dễ về hoạt động
để móc nối với các nhóm xã hội dân sự trong nước
tổ chức rise tìm cách lôi kéo xây dựng đội ngũ nhân sự điều hành

từ đó âm mưu đưa lực lượng phương tiện về địa bàn kể cận
kiên tối hoạt động chống phá trong nước

Dân, nhất là giới trẻ là đi theo cái hướng là con đường tư bản chủ nghĩa. Không cần phải tiếp xúc trực tiếp như phương thức truyền thống, từ năm 2020 đến năm 2023, RISE liên tục tổ chức các khóa huấn luyện hoặc hội thảo dưới hình thức online về xã hội dân sự. Núp bóng.

Tổ chức RISE là gì? Sau khi Bộ Công an công bố Việt Tân là tổ chức khủng bố, một số đối tượng cầm đầu cốt cán trong tổ.
Chức đã tuyên bố rút ra khỏi tổ chức để thực hiện các dự án.
nó phi chính dị hóa tất cả
Và một trong số đó là thành lập tổ chức RISE. Ngày 2 tháng 3 năm 2020, ba thành viên cốt cán của Việt Tân gồm Huỳnh Phạm Phương Trang, tên khác Angela Trang Huỳnh, Phạm Hồng Thuận, tên khác Chinichi Hồng Thuận và Nguyễn Quốc Trinh đã công khai xin ra khỏi tổ chức Việt Tân, tuyên bố thành lập cái gọi là tổ chức RISE tại Mỹ. Với ý đồ sử dụng vỏ bọc tổ chức phi chính phủ, RISE đăng ký dưới danh nghĩa tổ chức phi lợi nhuận hoạt động về môi trường, không liên quan đến hoạt động mang tính chính trị để dễ bề hoạt động. Tổ chức Việt Tân hiện nay đã là tổ chức khủng bố rồi. Do
Là chúng là vẽ ra một cái tổ chức khác để đi theo khác cái chúng nó gọi là khác con đường của Việt Tân, nhưng thực ra.
mục tiêu của rise và một số tổ chức ngoại vi khác của việt tân
Để tiếp tục lôi kéo cộng đồng người Việt Nam ở nước.
hình thành khoảng một cộng đồng là các hội nhóm xã hội dân sự ở việt nam
từ đó chúng dễ dàng tiến hành các hoạt động chống phá việt nam
Cần phải khẳng định rằng.
Các vấn đề liên quan tới dân sinh dân chủ chỉ là vỏ bọc.
Để các thế lực thù địch như tổ chức Rise đưa ra.
Nhằm đánh lừa nhận thức của người dân.
Mục tiêu của việc thúc đẩy cái gọi là xã hội dân sự tại Việt Nam.
Đó là tạo ra con đường để hình thành các tổ chức.
Các lực lượng chính trị đối lập với Đảng Cộng sản.
Khái niệm xã hội dân sự có nguồn gốc từ phương Tây.
Tại Việt Nam, các tổ chức xã hội dân sự đang tồn tại dưới nhiều hình thức.
Như tổ chức chính trị xã hội nghề nghiệp.
Nhân đạo, từ thiện, hữu nghị.
Các tổ chức cộng đồng theo dòng tộc, sở thích.
Các tổ chức dịch vụ công không phải do nhà nước lập ra.
Những tổ chức này hoạt động theo nguyên tắc tự nguyện.
Tự bảo đảm kinh phí, phi lợi nhuận.
Tuân thủ các quy định của pháp luật.
Và tích cực phối hợp hoạt động với nhà nước. Đây là những cái hội đoàn do cái nguyện vọng từ của các tổ chức.
Lập nên hay là cái nhu cầu của các cái cơ quan mà để phát huy cái quyền làm chủ của dân á, người ta lập nên. Cho nên là hai cái này có những cái mặt khác nhau.
Mà cái âm mưu hiện nay á, là người ta đánh đùng hai cái hình thức này lại với nhau.
Và xem như là xã hội dân sự là một cái tổ chức để chống lại.
Phản đối những cái quyết sách của cái cơ quan cầm quyền.
Và đã có thời gian và cái bây giờ vậy.
Là người ta lợi dụng cái xã hội dân sự này để trở thành một cái công cụ của cuộc cách mạng màu.
Ngoài tổ chức RISE, dễ dàng nhận thấy hoạt động của nhiều hội nhóm núp bóng xã hội dân sự.
Do các cá nhân tổ chức chống đối cơ hội chính trị ở trong và ngoài nước thành lập, điều hành.
Như Hội Anh em Dân Chủ, Hội Bầu Bí Tương Thân, Hội Nhà báo Độc lập, Mạng lưới Nhân quyền Việt Nam.
Các nhóm này không hoạt động một cách độc lập riêng rẽ.
Mà đã có sự móc nối câu kết chặt chẽ với nhiều tổ chức quốc tế.
Thường xuyên có hoạt động chống phá Việt Nam.
Nhân danh tổ chức này tổ chức kia để rồi thực hiện cái mưu đồ chống phá Đảng, chống phá nhà nước.
Thông qua các tổ chức dân sự, thậm chí là tiếp tay cho các cái thế lực thù địch.
Chống lại nhà nước, gây bạo loạn, gây lật đổ, thậm chí còn là liên kết với nước ngoài.
Để dựng lên cái mà ta gọi là gì? Ta gọi là những cái phát động cuộc chiến tranh.
Tổn hại đến cái nền độc lập dân tộc cũng như cái chủ quyền của quốc.
Có thể thấy, việc áp đặt hình thành mô hình xã hội dân sự theo kiểu xã hội phương Tây.
Là không phù hợp với điều kiện Việt Nam.
Hoạt động của tất cả các hội nhóm đoàn thể.
Đều phải tuân thủ nghiêm các quy định của hiến pháp và pháp luật Việt Nam.
Mọi hành vi núp bóng thành lập xã hội dân sự để sản sinh ra các hội nhóm chống đối Đảng, nhà nước.
Đều vi phạm pháp luật, cần phải loại bỏ.
Cơ quan công an khuyến cáo Rise là tổ chức ngoại vi của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Do đó, người nào có hành vi tham gia, tuyên truyền, lôi kéo, xúi giục người khác.
Tham gia tài trợ, nhận tài trợ của RISE, tham gia các khóa đào tạo, huấn luyện do RISE tổ chức.
Hoạt động theo sự chỉ đạo của Rice sẽ đồng phạm tội khủng bố, tài trợ khủng bố.
Và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật hiện hành.
Vì thế, mỗi người dân cần phải tìm hiểu kỹ thông tin, kiểm tra trước khi tham gia vào các hội nhóm trên mạng xã hội.
Tránh bị các đối tượng chống đối Đảng, nhà nước lợi dụng, kích động.